Tài xế gây tai nạn trên tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan, thành phố Đà Nẵng vừa bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng điều tra về hành vi vi phạm quy định về giao thông đường bộ, gây hậu quả 20 người thương vong.
Đó là Phương Thanh Tùng sinh năm 1988, quê Đắk Lắc.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 23 tháng 1 vừa qua.
Xe khách loại 45 chỗ ngồi, biển kiểm soát 47B 01067 do Tùng điều khiển chạy trên cao tốc La Sơn Túy Loan theo hướng Nam Bắc.
Xe khách này chạy tuyến Đắk Lắk - Hải Dương, trên xe chở 22 người, 19 hành khách, 3 nhân viên nhà xe.
Đến km 36 + 400 thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, xe lao xuống vực sâu.
Hậu quả vụ tai nạn làm hai hành khách tử vong, nhiều người khác trên xe bị thương.
Qua điều tra, công an xác định khi điều khiển xe xuống dốc ôm cua do trời mưa.
Đường trơn trượt nên Tùng đã không làm chủ được tay lái, làm cho xe bị loạng choạng và chạm vào toa luy bên trái đường, sau đó lao xuống vực.